Hầm bioga đã giúp cho nhiều gia đình có chất đốt hàng ngày, tiết kiệm chi phí và giảm thiểu đáng kể ô nhiễm môi trường, nhất là ở khu vực nông thôn.
Thế nhưng trong thực tế, nhiều người vẫn chưa biết cách vận hành, bảo dưỡng đúng quy trình, gây ra nguy cơ tai nạn và rủi ro.
Một vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng có nguyên nhân từ việc rò rỉ khí ga từ túi chứa bioga khiến cho 3 người tử vong và 6 người khác bị thương.
Vừa xảy ra vào lúc 6 giờ 15 phút sáng ngày hôm nay, ngày 23 tháng 4, tại nhà ông Nguyễn Văn Tặng, sinh năm 1964, thường trú tại ấp Lý Ấn, xã Hưng Mỹ, huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do ông Tặng làm sai quy trình sản xuất túi chứa bioga gia đình, dẫn đến hiện tượng xì khí ga làm ông bị ngạt khí rơi xuống hố.
Vợ ông và một số người hàng xóm đến ứng cứu đều bị ngạt khí. Hậu quả là hai vợ chồng ông Tặng và một người hàng xóm tử vong.
Còn 6 người khác được đưa đi cấp cứu.
Sau khi sự việc xảy ra, Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau đã đến hiện trường và chỉ đạo chính quyền địa phương cùng các sở ban ngành có liên quan khắc phục hậu quả.
Đồng thời đến thăm hỏi gia đình các nạn nhân tử vong và những người được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện và hỗ trợ một phần kinh phí cho những gia đình gặp tai nạn đặc biệt nghiêm trọng này.